Trong lịch sử điều tra hình sự Việt Nam, có nhiều vụ án tưởng chừng như sẽ đi vào bế tắc vì thiếu đặc điểm nhận dạng, vật chứng thu tại hiện trường quá ít ỏi, nhưng bằng sự thông minh, sáng tạo và quyết tâm nỗ lực phá án, lực lượng công an đã linh hoạt vận dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, từ đó đưa ra những nhận định đúng đắn, góp phần khám phá thành công các vụ việc phức tạp với thời gian rất ngắn.
Tiêu biểu trong số đó là thành tích khám phá vụ trọng án tại tỉnh Kiên Giang mà quá trình truy tìm và bắt giữ thủ phạm được hoàn thành thần tốc sau mười mấy tiếng đồng hồ trong giai đoạn dịch COVID-19 bùng phát phức tạp.
Khoảng 16 h ngày 24 tháng 10 năm 2021 như thường lệ, ông Lê Công Bạch, trú tại tổ 2 ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đến khu vườn dừa thuộc địa chỉ như trên để trông coi.
Tại đây ông tá hỏa khi phát hiện một xác chết lõa thể bị một bao cát đè lên và đang trong tình trạng phân hủy.
Hoảng sợ, ông liền gọi điện trình báo cơ quan công an.
Nhận được tin báo, công an thành phố Phú Quốc đã nhanh chóng có mặt, tiến hành khoanh vùng, kiểm soát và khám nghiệm hiện trường.
Qua đó xác định nạn nhân là nữ giới khoảng 20 tuổi.
Thấy thi thể nạn nhân bị bao cát đè lên nên công an Phú Quốc đã khẳng định chắc chắn 100% đây là vụ án mạng.
Vì vậy, Công an Phú Quốc đã báo cáo lên Công an tỉnh Kiên Giang để điều tra làm rõ vụ án.
Phòng BC02 là chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ như là phòng kỹ thuật hình sự.
Và các phòng ban nhiệm vụ khác, đặc biệt là phối hợp với công an thành phố Phú Quốc.
Phải khẩn trương điều tra làm rõ cái nguyên nhân cái nạn nhân tử vong chết và tìm ra thủ phạm để điều tra kết thúc vụ án.
Ngay lập tức, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã cử cán bộ khám nghiệm, điều tra viên, trinh sát.
Tiến hành các biện pháp nghiệp vụ điều tra, làm rõ vụ án.
Thành viên của tổ công tác là những cán bộ dày dặn kinh nghiệm, năng nổ nhiệt huyết hết mình với công việc.
Khi nhận cái lệnh về cái khám nghiệm các cái hiện trường mà vụ người chết chưa rõ nguyên nhân.
Mà đặc biệt đối với những vụ mà nghi là án thì cái bước đầu tiên của chúng tôi là phải chuẩn bị cái phương tiện.
Cho nó đầy đủ.
Đồng thời là phải nghiên cứu phân công những cán bộ có đủ trình độ năng lực phù hợp với cái vụ việc.
Để tiến hành khám nghiệm cho nó đạt cái hiệu quả.
Ngay sau đó, đoàn công tác đã cấp tốc di chuyển từ thành phố Rạch Giá ra Phú Quốc thực hiện nhiệm vụ.
Khi vừa tới nơi, đoàn đã bắt tay ngay vào công việc.
Là việc phá án sẽ rất khó khăn.
Càng khó hơn khi thi thể của nạn nhân đã vào giai đoạn phân hủy, không thể xác định được nhân dạng.
Thêm vào đó, trên thi thể của nạn nhân cũng không có quần áo.
Hay vật dụng đồ trang sức nào để làm vật chứng nhận dạng.
Tôi đã nhận định ngay đây là cái hiện trường thứ hai, hiện trường giấu xác. Còn cái hiện trường xảy ra sự việc chết người sẽ là một cái nơi.
Hiện trường giấu thi thể bình thường đã là một nơi vắng vẻ.
Trong những ngày dịch bệnh COVID-19 bùng phát phức tạp.
Hạn chế tiếp xúc xã hội càng ít, người qua lại hơn.
Chính vì thế mà gần chục ngày sau mới có người phát hiện ra.
Ngoài ông Lê Công Bạch, người đã phát hiện tử thi.
Thì không còn một người dân nào nhìn thấy việc khả nghi liên quan đến vụ án cả.
Nhân chứng không có, vật chứng vô cùng ít ỏi.
Làm sao để xác định danh tính của nạn?

Gái đáng thương này là ai?
Bị giết vì nguyên nhân gì?
Mỗi một thành viên cơ quan điều tra đều tự nhủ.
Dù có vất vả khó khăn đến mấy.
Cũng phải nỗ lực giải đáp bằng được những câu hỏi ấy một cách nhanh nhất có thể.
Với quyết tâm cao độ, cơ quan điều tra thực hiện nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Tập trung 100% lực lượng cảnh sát hình sự.
Tiến hành trích xuất toàn bộ camera giao thông trên địa bàn thành phố.
Ra soát thông tin tất cả các nhà hàng, quán xá.
cử trinh sát tham gia các nhà hàng quán xá
Tham gia các hội nhóm trên mạng xã hội.
Phát động quần chúng tin báo tố giác tội phạm.
Kích hoạt mạng lưới.
Công tác viên từ xã, phường, cơ sở.
Tham gia công tác điều tra nhằm tìm ra danh tính của nạn nhân.
Do việc tìm tung tích nạn nhân giống như mò kim đáy bể.
Các trinh sát quyết không nản chí.
Sau nhiều giờ lục tung các trang mạng xã hội.
Lực lượng chức năng đã tìm được thông tin từ một tài khoản.
Tên Loan ở tỉnh An Giang.
Nói có một người bạn mất tích khoảng.

Liệu người bạn mà chị Loan đang tìm có phải là nạn nhân hay không?
Nếu đúng thì quả là các trinh sát đã tìm được chiếc kim nơi đáy bể.
Thì chúng tôi đã cử một cái lực lượng.
Một cái lực lượng là điều tra viên.
Tức tốc đi qua cái tỉnh An Giang.
Để phối hợp với công an hình sự tỉnh An Giang.
Để là tra cứu những cái tàng thư.
Đồng thời lấy cái vân tay của nạn nhân mất tích.
Để so sánh với cái nạn nhân là đang ở tại cái hiện trường.
Có phải là một hay không?
Từ đó chúng tôi tìm ra những cái quan hệ nhất định.
Của nạn nhân để truy tìm thủ phạm.
Thì quá trình cái tổ lực lượng của tỉnh An Giang báo lại thì.
Nạn nhân Đặng Thị Trúc Phương này là mất tích cách đây là 9 ngày.
Sau khi chúng tôi xác định được cái vân tay của nạn nhân.
Đối chiếu lại cái xác của nạn nhân tại hiện trường.
Chúng tôi xác định đây là một.
Cơ quan điều tra đã bước đầu xác định được.
99% nạn nhân là chị Đặng Thị Trúc Phương.
Sinh ngày 16 tháng 5 năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Sa Tô.
Xã Khánh Bình, huyện An Phúc.
Tỉnh An Giang.
Chỗ ở hiện nay là ấp Suối Đá.
Xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc.
Tỉnh Kiên Giang.
Chị Phương đã mất tích từ ngày 16 tháng 10 năm 2021.
Nhưng để có thể khẳng định nạn nhân chính là Đặng Thị Trúc Phương.
Cần có bằng chứng khoa học.
Chính vì thế cơ quan điều tra đã phải thực hiện.
Một bước nghiệp vụ khác.
Khi mà chúng ta tiếp xúc cái tử thi á.
Thì cái điều đầu tiên là chúng ta nhận định.
Về cái thời gian xảy ra vụ việc.
Căn cứ vào cái mức độ.
Phân hủy trên tử thi.
Chúng tôi đã đánh giá về cái thời gian xảy ra.
Đối với việc này là nó đã xảy ra từ 6 đến 7 ngày.
Do cái phân hủy như thế.
Thứ hai là để phục vụ tốt cho công tác điều tra.
Là cái việc truy tìm tung tích nạn nhân.
Là cũng rất là quan trọng.
Vì vậy thì đối với tử thi này.
Cái da tay.
Cái đường vân tay á, nó đã bị bong tuột mất hết rồi.
Thì chúng tôi căn cứ vào những đặc điểm khác.
Như đặc điểm về răng.
Rồi đặc điểm hình xăm.
Tóc.
Nạn nhân thì có xăm môi.
Những đặc điểm đó.
Đồng thời thì chúng tôi đã sử dụng những cái nguồn sáng.
Để nhìn trên cái hình dạng đường vân qua cái lớp bên trong biểu bì á.
Thì nó còn lại rất là mờ.
Chúng ta không thể lăn được.
Chúng ta dùng để nguồn sáng để chúng ta quan sát.
Thì sau khi mà có những cái chỉ bản.
Hoặc những cái đối tượng mà.
Người dân cung cấp.
Thì chúng tôi đã xác định được cái tung tích nạn nhân.
Gần như là đã trên 90.
Là xác định là đúng.
Sau khi xác định được danh tính nạn nhân.
Hành trình phá.
Án coi như đã đi được đoạn đường khá dài.
Nhưng phía trước.
Vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Đang chờ các cán bộ điều tra.
Nạn nhân Đặng Thị Trúc Phương lấy chồng.
Cách đây vài năm.
Đã có với nhau một mặt con.
Nhưng người chồng vì buôn bán ma túy.
Nên vướng vào vòng lao lý.
Đang phải thi hành án.
Để có tiền sinh sống.
Người phụ nữ này phải gửi con nhỏ cho mẹ già.
Ở An Giang ra Phú Quốc.
Làm nhân viên nhà hàng.
Công việc và quan hệ xã hội.
Tương đối phức tạp.
Vậy ai là người đã gây nên cái chết của chị Phương?
Là người quen hay người lạ?
Giết người có tổ chức.
Hay vì nóng giận bộc phát?
Sau khi rà soát các mối quan hệ của nạn nhân.
Và thông tin do quần chúng nhân dân cung cấp.
Cơ quan điều tra đã nắm được.
Một tình tiết hết sức có giá trị.
Là nạn nhân Đặng Thị Trúc Phương.
Thường hay đi nhậu với thanh niên.
Tên là Con Chú.
Ở khu vực suối đá.
Đối với cái nghi can Đinh Văn Còn này thì.
Chúng ta lúc đầu mà đấu tranh với Đinh Văn Còn này thì.
Đối tượng rất là ngoan cố.
Rất là thủ đoạn.
Mà có sự đối phó.
Do cái vụ việc xảy ra 9 ngày rồi.
Nạn nhân thì mất tích 9 ngày.
Rồi sau đó mình tìm được cái tung tích.
Của nạn nhân rồi.
Thì là nghi can này đã có cái thời gian để đối phó.
Có sự tính toán.
Thì nghi can này là mình xét về cái nhân thân á.
Là đã từng đi bộ đội.
Từng có những cái quan hệ xã hội nhất định.
Từng có cái công việc làm ổn định.
Do đó là khả năng cái hướng điều tra.
Về đối tượng cướp giết là không có. Do đó.
Khi mình điều tra về cái hướng đối tượng là về mặt tình ái.
Thì chúng tôi đã đi đúng hướng.
Ngay sau đó, cơ quan công an đã tung lực lượng.
Của cảnh sát hình sự xuống địa bàn.
Tìm người tên Còn.
Qua kiểm tra rà soát với sự hợp tác.
Của mạng lưới công tác viên cơ sở.
Đến gần sáng ngày 25 tháng 10 năm 2021.
Các trinh sát xác định được.
Trên địa bàn khu vực suối đá.
Có một thanh niên tên là Đinh Văn Còn.
Thì quá trình mình khai thác cái nghi can này.
Thì nghi can lúc đầu thì giả vờ như là.
Có liên quan tới cái vụ án này.
Nhưng mà lại là không nhận tội, không nhận hành vi.
Cho rằng trong lúc say xỉn thì không biết gì cả.
nhưng mà đối với những cái chứng cứ mình thu thập
Tại cái hiện trường nhà của nạn nhân.
Thì buộc nạn nhân phải cúi đầu thừa nhận với mình.
Quá trình đấu tranh với nạn nhân.
Là cực kỳ khó, bởi vì nạn nhân chỉ.
Chỉ nhận cho qua bờ qua bờ.
Chứ không có cái thành khẩn.
Trong quá trình khai nhận.
Tiếp đó, các cán bộ điều tra đã quay lại.
Khu vực nhà hàng nơi chị Phương.
Làm việc, trích xuất camera.
Và phát hiện cách đây 10 ngày.
Chị Phương được một người.
Vóc dáng rất giống anh Còn.
Sử dụng xe Yamaha loại Sirius chở đi.
Lúc đó cơ quan điều tra.
Đã đặt nghi vấn vào đối tượng còn nhiều nhất.
Qua điều tra 10 ngày nay.
Còn vẫn ở nhà sinh hoạt bình thường.
Nhưng có dấu hiệu hơi lo lắng.
Trước đây còn hay tụ tập nhậu nhẹt.
Nhưng mấy hôm vừa rồi.
Bạn bè rủ đi nhậu anh ta đều không đi.
Ngay lập tức, cơ quan công an.
Đã bố trí lực lượng giám sát nơi ở.
Của đối tượng còn.
Đến 10 giờ sáng ngày 25 tháng 10.
Còn có dấu hiệu bỏ đi.
Cơ quan điều tra liền mời anh ta.
Về cơ quan điều tra để xác minh làm rõ.
Nghi phạm là Đinh Văn Còn.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Nơi cư trú ấp Suối Đá.
Xã Dương Tơ.
Thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đinh Văn Còn là dân quân tự vệ địa phương.
Anh ta là bố đơn thân.
Hiện đang sống với người mẹ già.
Quá trình đấu tranh rất căng thẳng, khó khăn.
Do đã chuẩn bị trước.
Nên tất cả câu trả lời của Đinh Văn Còn.
Đều rất trùng khớp.
Anh ta đối phó rất quyết liệt.
Dứt khoát chối tội.
Để Đinh Văn Còn nhận tội một cách tâm phục khẩu phục.
Cơ quan điều tra đã thực hiện nhiều biện pháp.
Nghiệp vụ khác như.
Chứng minh được cuộc gọi cuối cùng.
Của chị Đặng Thị Trúc Phương.
Là liên lạc với Đinh Văn Còn.
Bên cạnh đó.
Cơ quan điều tra cũng tung lực lượng khám phá nhà.
Và khu vực xung quanh nơi ở.
Của Đinh Văn Còn.
Để tìm kiếm tang vật chứng liên quan.
Đây là công việc khá vất vả và công phu.
Vì xung quanh nhà đối tượng là những dùm.
Cỏ mọc cao, rộng mênh mông.
Sau khi giải quyết hết bãi cỏ.
Và mở rộng tìm kiếm.
Các mũi điều tra đã thu giữ các vật dụng.
Gồm một mũ bảo hiểm màu hồng.
Một túi xách màu vàng cam.
Một điện thoại Xiaomi với sim số 0339200.
Được xác định là của nạn nhân Đặng Thị Trúc Phương.
Trước bằng chứng rõ ràng.
Đinh Văn Còn đã phải cúi đầu nhận tội.
Qua quá trình làm việc với đối tượng Đinh Văn Còn.
Thì đối tượng còn khai nhận là.
Giữa đối tượng Còn.
Đặng Thị Trúc Phương là quan hệ.
Bạn bè quen biết thôi chứ không có mối quan
Huyết thống gì.
Thì trong cái ngày xảy ra sự việc đó.
Thì đối tượng nên còn là.
Là lại rước.
Bị hại là chỗ Đặng Thị Trúc Phương.
Đi rủ đi nhậu.
Sau đó còn chở Phương đi xuống dưới.
Bãi biển Thu Hàng Dương của.
Ấp Bãi Dòng, xã Hồng Ninh.
Khi xuống đến nơi thì.
Thì còn với Phương thì ngồi nói chuyện với nhau bình thường.
Sau đó thì Phương mới.
Mới rủ con là.
Sử dụng ma túy.
Còn thì không đồng ý.
Và đã giật lấy những cái công cụ mà.
Sử dụng ma túy để dục bỏ.
Thì lúc đó là bị hại Phương.
Thì tức giận.
Cho nên mới chửi.
Chửi đối tượng Còn.
Theo lời khai của Đinh Văn Còn.
chiều tối ngày mười sáu tháng mười
Sau khi uống rượu tại nhà.
Còn nhận được điện thoại của chị Đặng Thị Trúc Phương.
Rủ đi chơi.
Và báo là còn lên khu phố 10.
Phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Để chở Phương.
Còn đồng ý lấy xe mô tô nhãn hiệu Yamaha.
Có màu vàng đen biển số 68 P1.

Và chở chị này ra bãi biển có hàng cây dương.
Khu vực bãi biển dọc bờ kè.
Thuộc tổ hai.
Ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh.
Thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Để hóng mát.
Tâm sự chưa lâu.
Giữa Còn và Phương xảy ra mâu thuẫn cãi cọ nhau.
Trong cơn tức tối.
Còn đã vung tay tát đẩy nạn nhân.
Ngã xuống bãi cát gần bờ kè.
Bị đánh đau.
Phương càng mắng chửi.
Còn càng dữ hơn.
Nên con đã dọa sẽ chấn nước Phương.
Nếu chị này không thôi mạt sát mình.
Nhưng Phương vẫn không ngừng xỉ vả.
Còn nằm sấp trên bãi biển.
Còn dìm chết mình.
Trong cơn tức giận.
Lại còn say xỉn không kiềm chế được bản thân.
Nên Còn đã nhào đến.
Ngồi lên người của chị Phương.
Dùng tay đè đầu úp mặt nạn nhân xuống cát.
Có nước biển khoảng 15 phút.
Khiến nạn nhân bất tỉnh.
Thấy vậy, còn kéo Phương lên bờ biển gần sơ cứu.
Nhưng nạn nhân đã.
Không thể tỉnh lại được.
Do lo sợ bị phát hiện.
Nên Còn đã vắt thi thể của chị Phương.
Vào vườn dừa cách bờ biển.
Khoảng hơn 100 mét.
Giấu nạn nhân xuống dưới đất rễ cây.
Và bụi rậm trong mương nước.
Đây là khu vực còn thường đi đánh cá.
Nên rất thông thạo.
Trong đêm tối vẫn có thể xác định được đường đi lối lại.
Sau khi còn ra bãi biển lấy túi xách.
Điện thoại di động và mũ bảo hiểm.
Của chị Phương đem về nhà.
Quần áo giày dép của người phụ nữ xấu số.
Thì còn để lại ở bãi biển.
Sáng ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Còn đem túi xách, ví điện thoại, mũ bảo hiểm.
Của chị Phương vứt quanh khu vực nhà mình.
Do lo sợ thi thể của chị Phương.
Sẽ nổi lên.
Còn lấy xe máy ra biển và lấy bao tải.
Luôn có sẵn trong cốp xe.
Vì còn thường xuyên đi bắt cá.
Xúc cát đổ đầy vào.
Rồi vào vườn dừa để lên xác cô gái.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội của mình.
Nhưng lưới trời lồng lộng.
Tuy thưa nhưng khó thoát.
Hơn nữa cả một thi thể con người.
Chứ đâu phải là cây kim mà dễ dàng che giấu.
Hơn nữa thực tế đã chứng minh.
Với khả năng phá án của công an Việt Nam.
Thì không gì qua mắt được.
Con mắt nghiệp vụ tinh tường của các anh.
Với quyết tâm cao độ.
Sau một đêm trắng tập trung sức lực trí tuệ.
Huy động nhiều lực lượng tham gia.
Đồng thời phối hợp áp dụng và đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan chức năng đã khám phá thành công vụ trọng án.
Đưa thủ phạm ra khởi tố trước pháp luật.
Quá trình mình khai thác cái nghi can này.
Thì nghi can lúc đầu thì giả vờ như là.
Có liên quan tới cái vụ án này.
Nhưng mà lại là không nhận tội, không nhận hành vi.
Cho rằng trong lúc say xỉn thì không biết gì cả.
nhưng mà đối với những cái chứng cứ mình thu thập
Tại cái hiện trường nhà của nạn nhân.
Thì buộc nạn nhân phải cúi đầu thừa nhận với mình.
Quá trình đấu tranh với nạn nhân.
Là cực kỳ khó.
Bởi vì nạn nhân chỉ nhận cho qua bờ qua bờ.
Chứ không có cái thành khẩn trong cái quá trình khai nhận.
Tới sau 14 tiếng đồng hồ.
Thì chúng ta là dùng những cái thủ thuật.
Trong quá trình chiến thuật hỏi cung.
Thì buộc nạn nhân phải thừa nhận từng cái vật chứng.
Mà để lại xung quanh nhà của nạn nhân.
Từ đó là mới nạn nhân mới cúi đầu nhận tội.
Là một người trẻ.
trạng đường phía trước đang rộng mở

Nhưng chỉ vì say xỉn không kiểm soát được hành vi nóng giận.
Đinh Văn Còn đã tước đi mạng sống của cô gái.
Chỉ mới 21 tuổi.
Đồng thời cũng chôn vùi luôn cả tương lai của mình.
Để lại mẹ già con dại không người chăm sóc.

Vào ngày 18 tháng 4 2023 thì khi mà nhận được tin báo là tại cái ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang xảy ra cái vụ gây gối đánh nhau.
Sau khi mình xác định được cái thông tin đó thì lực lượng trinh sát báo về là có sự xuất hiện góp mặt của đối tượng Nguyễn Phi Vũ.
Thì trong quá trình gây gối đánh nhau tại đó thì Nguyễn Phi Vũ là một cái đối tượng mà tích cực chống trả lại quyết liệt, là sử dụng những cái vật dụng có sẵn tại quán nhậu như là giỏ, chai bia, rồi gạch đá, ghế để chọi lại cái băng nhóm mà gây gối.
Thì từ đây thì ban chuyên án đã xác định cái vụ án này đối tượng Nguyễn Phi Vũ là có thể là mình phá án xử lý được đối tượng.
Địa điểm xảy ra vụ việc là khu dân cư.

Xảy ra vụ việc là tuyến đường tránh Dương Đông, là tuyến huyết mạch nối xã Cửa Dương với phường Dương Đông, xã Dương Tơ và xã Bãi Thơm.
Hai bên đường có nhiều hộ dân sinh sống, hoạt động buôn bán kinh doanh.
Thời điểm xảy ra vụ việc vào đêm tối, nhiều người dân đang sinh sống tại khu vực rất hoang mang, lo sợ không dám ra khỏi nhà vì có nhiều thanh niên cầm hung khí rượt đuổi đánh nhau.
điểm xảy ra vụ việc là khu dân cư hiện hữu

Là một cái người là hiểu biết, nhưng mà bên trong thì là đối tượng là rất là manh nha xảo quyệt.
Quá trình mình truy bắt đối tượng thì mình phải tính toán lên kế hoạch là phương án rõ ràng.
Mình sử dụng một cái cộng tác viên, mình điều cái đối tượng ra cái quán cà phê. Đồng khí.
Sau đó mình tiến hành mình tổ chức bắt giữ đối tượng một cách bất ngờ.
Để không để đối tượng mà có thể là trở tay kịp.
Tại vì khi mà đối tượng mà đánh hơi được cái việc mà cơ quan công an là tìm đối tượng để bắt xử lý.
Thì đối tượng sẽ tìm cách đối phó, thậm chí là có thể là bỏ trốn.
Lúc đó là sẽ rất là khó khăn cho việc mà mình truy bắt để sau này mình điều tra mở rộng các vụ án có liên quan.
Các đối tượng này hầu hết là nó rất manh động và có hung khí.
Thì qua các vụ án thì mình đã chứng minh là các đối tượng này lúc nào cũng trong người cũng có dao.
Rồi cũng có gậy gộc, cũng có mã tấu, tức là dao tự chế đó.
Thì do đó cái việc bắt các đối tượng này phải có những kế hoạch rất tỉ mỉ.
Các mũi trinh sát bí mật khép chặt vòng vây.
Đầu tháng 5 năm 2023, các mũi trinh sát đồng loạt bất ngờ tấn công.
Là tham gia gây thương tích cho người khác.
Riêng Nguyễn Trọng Vũ, tức Vũ Bò, Nguyễn Trọng Hải bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Do liên quan đến vụ án xảy ra vào ngày 6 tháng 7 năm 2018.
Tại ấp Suối Đá, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Vì là dành cái sự bảo kê của cái trường gà.
Thì nhóm của Vũ Công đã dẫn theo nhiều đàn em đến để giành bảo kê cái trường gà.
Thì tại đây do mâu thuẫn phía bên chủ trường gà thì có cái sự ẩu đả với nhau.
Và bên nhóm của Vũ Công đã rượt đuổi chém một đối tượng, gây ra thương tích rất là nhiều.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Phi Vũ tức Vũ Công.
Cũng không thừa nhận bất.
Cứ hành vi gây rối trật tự công cộng.
Chỉ khi có đủ chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Thì đối tượng mới cúi đầu nhận tội. Đấu tranh với đối tượng Nguyễn Phi Vũ này á, thì hiện nay thì đối tượng này cũng rất là cứng đầu.
Tượng là đối tượng cầm đầu cái nhóm nông trường thì hiện nay đối tượng rất là cứng đầu và thậm chí cơ quan điều tra là khi mà làm việc đối tượng thì đối tượng cũng không chịu hợp tác. Đối tượng cho rằng là mình là người không vô tội trong cái vụ việc này. Nhưng mà với cái việc mà cơ quan điều tra đã làm việc với những người nhân chứng.
Những người bị hại và những người có mặt tại hiện trường.
Thì đối tượng cũng đã phải khai nhận.
Chuyên án đã thể hiện tinh thần chủ động tấn công tội phạm và ngăn chặn nguy cơ.
Các đối tượng phạm tội hình sự liên kết hoạt động trên địa bàn tỉnh Kiên Giang nói chung.
Và thành phố Phú Quốc nói riêng. Chuyên án 523V là một minh chứng cho.
Cái chính là mấu chốt là từ công tác nghiệp vụ cơ bản. Cái thứ hai nữa đó là cái vai trò trách nhiệm của cái người lãnh đạo trong cái chỉ đạo thực hiện cái nhiệm vụ, đặc biệt là trong cái chuyên án. Khi đấu tranh chuyên án thì cái vai trò của người lãnh đạo chỉ đạo rất rất là đặc.
Muốn thành công hay thất bại, muốn sớm hay muộn là do cái vai trò của người lãnh đạo trong cái việc thực hiện trong cái chuyên án.
Cái thứ ba nữa là trách nhiệm, vai trò trách nhiệm của tất cả các thành viên được tham gia trong ban chuyên án.
Và rồi đàn chim sẻ bị gãy cánh do không biết lượng sức mình.
Và nếu còn bất kỳ vấn nạn nào ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại nơi đây, thì vĩnh viễn sẽ không có đất sống.
Đó là lời cảnh báo cuối cùng của lực lượng công an dành cho những băng nhóm manh nha có ý định lấy địa bàn.